Nhận thức về bảo hiểm xã hội tự nguyện còn nhiều hạn chế. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Năm 2016, nhờ nỗ lực của các cấp, các ngành, Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Thọ đã đạt được nhiều kết quả.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là gần 1.300.000 người, tăng 10,8% so với năm 2007.
Trong đó, số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế bắt buộc hơn 135.000 người, tăng 5,2.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp hơn 123.000 người, tăng 5,5.
Đặc biệt, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hơn 7 người, tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn chiếm 86,3%, vượt chỉ tiêu Thủ tướng Chính phủ giao.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành công thì bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Thọ cũng gặp nhiều trở ngại.
Do địa bàn chủ yếu là lao động làm nông, lâm nghiệp, nhận thức về bảo hiểm xã hội tự nguyện còn hạn chế.
Nên công tác giải thích, tuyên truyền, vận động người dân tham gia loại hình bảo hiểm còn khó khăn.
Thế triển khai của bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thì hiện nay là cái lực lượng tham gia về cái tự nguyện này thì cũng chưa đáp ứng được theo yêu cầu.
Hiện tại thì mới được là trên 7.000 là lao động tham gia. Thế và cái.
Số lực lượng tham gia này thì cũng ngày càng giảm bớt đi.
Vì nó có cái nguyên nhân lý do tức là họ cũng so sánh một số cái loại hình bảo hiểm kinh doanh khác.
Và họ thấy là cái lợi ích về lâu dài là họ cũng tính toán.
Họ tính toán là nếu theo đuổi khoảng 20 năm thì cũng có thể là nó dài quá.
Công việc họ không ổn định.
Thế cho nên là một số cái đối tượng là họ tham gia nhưng bây giờ họ lại xin là trả một lần.
Trước khó khăn trên, để đạt được mục tiêu đề ra năm hai nghìn.
Là mở rộng khai thác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tăng từ 2% trở lên so với năm hai nghìn mười.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Thọ đang tích cực.
Tăng cường công tác vận động tuyên truyền.
Đặc biệt, ngay từ đầu năm 2017, Bảo hiểm xã hội Phú Thọ.
Tích cực phối hợp với biêu điện tỉnh thành lập các đại lý thu mua bảo hiểm ở từng xã.
Giúp người dân thuận lợi trong việc tiếp cận các chính sách.
Đồng thời cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Thực hiện sự chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong những năm qua, chúng tôi đã thực hiện cái sự cải cách thủ tục hành chính nhất.
Trong lĩnh vực là chúng tôi đã tiếp cận cho các đơn vị.
Đến để thực hiện cái giao dịch điện tử để cắt giảm toàn bộ thủ tục hành chính.
Tiết kiệm thời gian, chi phí cho doanh nghiệp và đơn vị đi lại.
Từ 335 giờ xuống còn 52 giờ trên một năm.
Và hiện tại thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Thọ đã có tổng số là 3.578 đơn vị.
Trên tổng số 3.600 đơn vị đã tham gia giao dịch điện tử.
Hai nữa là để cắt giảm thủ tục hành chính thì chúng tôi đã ký hợp đồng với bưu điện.
Và thì đơn vị đã không phải đến cơ quan bảo hiểm xã hội nữa.
Nhân viên của bưu điện người ta sẽ đến trực tiếp các đơn vị nhận.
Và nhận cái thủ tục hành chính đến mang đến cơ quan bảo hiểm xã hội.
Sau khi chúng tôi giải quyết xong thì chúng tôi trả kết quả qua bưu điện.
Và nhân viên bưu điện sẽ trả kết quả cho đơn vị.
Từ ngày biêu điện xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì trở thành đại lý thu mua bảo hiểm.
Chị Đỗ Thị Lý, nhân viên bưu điện kiêm cả công tác của cán bộ tư vấn bảo hiểm.
Không quản ngại trời mưa nắng, chị Lý đến tận nhà người dân trên địa bàn xã.
Tuyên truyền vận động, giải thích mọi khúc mắc về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện cho họ hiểu.
Cách tuyên truyền mới nhất của tôi hiện nay là đến trực tiếp các khách hàng.
Mà đã có hoặc là đang có nhu cầu để tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và cái hình thức đấy thì cũng phát huy cái tác dụng là rất là thực tế.
Ví dụ như là khi mà mình nói giải thích cụ thể.
Tất nhiên là trên cái.
Tờ rơi thì là họ chỉ xem có khi không hiểu.
Mình đến mình giải thích tư vấn cụ thể cho khách hàng.
Thì là khách hàng đã hiểu và tham gia rất là nhiều.
Sau khi chị Lý tuyên truyền vận động.
Chị Phạm Thị Thúy Hằng ở xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Đã hiểu được rõ lợi ích của việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Không chỉ một mình mua bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mà chị còn vận động những người trong gia đình cùng tham gia để hưởng lợi.
Sau một thời gian dài tôi đã tham gia bảo hiểm.
Tôi rất là hài lòng với cái mức bảo hiểm như thế này.
Thì tôi hy vọng là những người ở nhà mà không có điều kiện đi công tác.
Tôi sẽ vận động mọi người sẽ mua bảo hiểm như này.
Để về già có cái lương hưu cho nó yên tâm ạ.
Tại điểm thu bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ở biêu điện xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Những ngày cuối tuần luôn có đông đảo người dân.
Đến tìm hiểu thông tin về chính sách và quyền lợi của bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chị Nguyễn Thị Thúy ở xã Hùng Lô, thành phố Việt Trì.
Đã tham gia bảo hiểm y tế từ lâu.
Tuy nhiên, bảo hiểm xã hội tự nguyện chị lại chưa có điều kiện tiếp cận.
Nhờ thường xuyên ra biêu điện.
Được các cán bộ nhân viên tư vấn, giải thích, tuyên truyền.
Chị hiểu được các chính sách, quyền lợi.
Từ đó chị lựa chọn một mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện phù hợp cho bản thân.
Trước đây thì tôi chỉ tham gia bảo hiểm y tế thôi.
Chứ không mấy khi để ý và quan tâm.
Đến bảo hiểm xã hội. Thì qua tìm hiểu thì tôi cũng biết được là.
Mình cũng có thể tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để sau này về già mình có thể có lương hưu.
Như mọi cán bộ công chức chẳng hạn hay là như công nhân.
Ngoài việc phát tờ rơi, đối thoại trực tiếp với người dân.
Tại nhiều địa phương, công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng được đẩy mạnh.
Tại xã Hùng Lô, phát thanh viên của xã có trách nhiệm tìm kiếm.
Biên tập các tin bài về chính sách bảo hiểm xã hội.
Để phát đều đặn.
Một ngày hai lần vào buổi sáng, chiều, tuyên truyền sâu rộng cho người dân.
Công tác tuyên truyền cũng là giao cho cán bộ chuyên môn và cán bộ đài truyền thanh.
Thứ nhất là cũng là cập nhật các tin bài của tất cả các trang báo, trang mạng.
Và tất cả trên tầng lớp xã hội để thông tin đến những người dân gần nhất.
Thiết thực nhất là những nội dung coi như là ngắn gọn và xúc tích.
Để người dân hiểu được về bảo hiểm xã hội.
Sau đó chúng tôi cũng triển khai vào các khu dân cư.
Ví dụ trong các những buổi họp xóm dân cư.
Thì các đồng chí trưởng khu cũng là có những cái bài tuyên truyền.
Tuyên truyền giúp để con người ta nhận thức được về cái vấn đề đó thôi.
Mặc dù đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cải cách thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, việc mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tại Phú Thọ vẫn gặp rất nhiều thách thức.
Vướng mắc lớn nhất, nhiều người dân so sánh bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với bảo hiểm bắt buộc và một số loại hình kinh doanh bảo hiểm tư nhân khác.
Thì cho rằng bảo hiểm xã hội tự nguyện không ưu việt bằng.
Như không được hưởng chế độ ốm đau hay thai sản.
Ngoài ra, đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Lại đa phần là lao động tự do, thu nhập không ổn định.
Trong khi thời gian đóng bảo hiểm kéo dài.
Nên nhiều người không có đủ điều kiện để tham gia liên tục.
Cái công tác tuyên truyền và cái sự chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì sẽ là cái giải pháp chính.
Tức là chúng ta sẽ chỉ đạo từ ở cơ sở qua cấp ủy Đảng, chính quyền.
Tổng hợp được là cái số lao động đó ở địa phương đấy.
Là đang còn là người bao nhiêu người chưa tham gia.
Đến từng hộ gia đình để họ tuyên truyền vận động.
Và mình phải giải quyết chế độ kịp thời cho những người mà người ta đã tham gia đủ.
Thế mình phải đáp ứng đầy đủ cho người ta.
Đấy là một cái kênh tự họ tuyên truyền với nhau.
Sau khi có luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Thì họ thêm cái phần là khi mà mình được nghỉ hưu.
Thì được hưởng quyền lợi bảo hiểm y tế.
Tức là thẻ bảo hiểm y tế là mình được đi khám chữa bệnh như.
Người bình thường, như người có thẻ của bắt buộc.
Cho nên cái đấy là cũng có cái sự để thu hút cho người ta.
Để người dân tích cực tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Thọ đã ký hợp đồng với các cơ quan truyền thông trên toàn tỉnh.
Sản xuất các ấn phẩm, tin bài, tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội.
Đồng thời mở rộng đại lý thu mua bảo hiểm xuống tận thôn xóm.
Đề xuất phát triển đối tượng bảo hiểm xã hội tự nguyện là một tiêu chí thi đua hàng năm.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội với những giải pháp thiết thực.
Mục tiêu mở rộng đối tượng bảo hiểm xã hội tự nguyện mà tỉnh Phú Thọ đề ra trong năm hai nghìn.
Sẽ sớm hoàn thành để chính sách bảo hiểm xã hội nói chung và chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện nói riêng.
Là cầu thang có tay vịn cho mọi người lao động.